quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi chương trình ngày hôm nay
thì người ta mới nhận ra giá trị của những người có tư duy đột phá
Trong thực tế thì có những người đổi mới sáng tạo.
Thì ban đầu thì bị mọi người nghĩ rằng đây coi là người khùng.
Hoặc là cái người lập dị bị xa lánh, bị ghẻ lạnh, thậm chí bị ghẻ lạnh.
Nhưng mà chỉ khi mà người ta thành công rồi.
Thì lúc ấy thì mới thấy rằng là cái chân giá trị của người đổi mới sáng tạo.
Cũng đã từng có không ít cán bộ có tư duy đột phá.

Của tập thể, áp lực chỉ trích, thậm chí phải trả giá bằng cả sinh mệnh chính trị của mình.
Do không có cơ chế bảo vệ, các ý tưởng đột phá nhanh chóng rơi vào quên lãng.
Bởi vậy, việc xây dựng một cơ chế để khuyến khích và bảo vệ cán bộ.
Dám nghĩ, dám làm, dám đột phá, dám chịu trách nhiệm.
Vì lợi ích chung là điều cấp thiết phục vụ cho công cuộc đổi mới và phát triển đất nước.
Ở đây thì nó có một vấn đề thực tiễn.
Là vì chúng ta làm nhiều cái mới.
Trong một bối cảnh cũng phải nói là hệ thống luật pháp của chúng ta.
Hệ thống cơ chế chính sách của chúng ta cũng chưa đầy đủ, chưa thật đồng bộ.
Do đó đấy, cái ranh giới giữa làm đúng và làm sai ấy,
Làm cho cũng mong manh đấy, một số nơi.
Do vấn đề nhạy cảm trong quan hệ phức tạp.
Thì cũng có những tình trạng người tốt có khi không được bảo vệ.
Dễ là vì.
Cô lập, bị đưa ra ngoài.
Do đó là vừa tinh tường chọn lọc đúng người.
Nhưng mà đồng thời phải kiên quyết bảo vệ những người đúng.
Người dám làm với động cơ trong sáng.
Để không để lọt những người tốt.
Có thể những người đi trước, có thể những người tiên phong.
Sẽ bị những cái lực cản của những người mà người ta không mong muốn như vậy.
Cho nên có thể dẫn đến khiếu kiện.
Dẫn đến tố cáo.
Dẫn đến là những cái lời lẽ hoặc là xúc phạm hoặc là tìm cách để mà phá vỡ người ta.
Thì chúng ta phải có cơ chế để bảo vệ cái người dám nghĩ dám làm.
Chúng ta có làm được như vậy.
Thì mới tạo ra được cái sự phát triển của đất nước.
Thưa quý vị và các bạn.
Vốn quý của mỗi quốc gia chính là con người.
Nhất là những người có tư duy đổi mới.
Dám nghĩ, dám làm, dám đột phá, dám.